Hôm nay, kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 sẽ bước vào ngày làm việc thứ 18.
Buổi sáng Quốc hội thảo luận ở tổ về các dự án dự thảo.
Buổi chiều, Quốc hội làm việc tại hội trường thảo luận về dự án luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi.
Biểu quyết thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Và biểu quyết thông qua một số nghị quyết quan trọng.
Buổi sáng, theo dự kiến chương trình làm việc, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua hai nghị quyết quan trọng.
Đó là nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Nghị quyết sửa đổi bổ sung một số điều của nghị quyết số 55 về miễn giảm thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Sau đó Quốc hội sẽ thảo luận tại hội trường về dự án luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi.
Buổi chiều, các đại biểu thảo luận tại tổ về dự án luật đường sắt sửa đổi.